hiện tại chính phủ cũng đã yêu cầu ngân hàng nhà nước ngay cuối tháng này phải tổ chức hội nghị

bên cạnh đó cần sớm thành lập một số đoàn công tác tiến hành khảo sát tình hình triển khai thực hiện của các ngân hàng